Và khuyến nghị của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO và Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO. Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm 2021 của Văn phòng Bộ Công an.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Văn phòng Bộ Công an tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Bằng những việc làm thiết thực, hiệu quả, tiếp tục quan tâm đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong tình hình mới. 6 tháng đầu năm, Văn phòng Bộ Công an đã chủ động thu thập thông tin, phân tích, đánh giá dự báo tình hình để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đề xuất với Đảng, Nhà nước những giải pháp cơ bản chiến lược về đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về việc thực hiện nhiệm vụ công tác công an, tham mưu lãnh đạo Bộ chỉ đạo điều hành công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ an ninh an toàn các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được chú trọng. Ghi nhận những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc trong huấn luyện, chiến đấu, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân, giữ vững an ninh chính trị.